với phương châm sẵn sàng chữa cháy hiệu quả cùng với phòng ngừa cháy nổ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cơ hộ đã chủ động xây dựng các phần án chữa cháy và phù hợp với cơ sở tổ chức thực tập phần án chữa cháy

Đối với các em học sinh đó, thì đã mang đến cho các em nhiều cái kiến thức rất là đáng quý và rất là bổ ích trong cuộc sống, giúp các em có được những kiến thức kỹ năng cơ bản để tự mình thoát nạn ra khỏi đám cháy cũng như là bảo vệ bản thân và gia đình của mình khi có sự cố cháy nổ xảy ra. Với phương châm sẵn sàng chữa cháy hiệu quả cùng với phòng ngừa cháy nổ, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ đã chủ động xây dựng các phương án chữa cháy và phối hợp với cơ sở tổ chức thực tập phương án chữa cháy. Đến nay, 100% số cơ sở trong phạm vi quản lý của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy, Cứu nạn cứu hộ đã được xây dựng phương án chữa cháy và chiến thuật chữa cháy. Đơn vị đã tăng cường công tác kiểm tra, hướng dẫn, tuyên truyền kiến thức, pháp luật về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại các cơ sở nguy hiểm cháy nổ cao, chợ, trung tâm thương mại, khu dân cư, nơi vui chơi giải trí, tập trung đông người trên địa bàn tỉnh.
Qua đó đã nâng cao nhận thức cho quần chúng nhân dân về công tác an toàn phòng cháy cháy, góp phần đẩy mạnh phong trào toàn dân tham gia phòng cháy cháy trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Dự báo trong thời gian tới, tình hình cháy nổ sẽ có những diễn biến khó lường. Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ sẽ tiếp tục triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ về phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, tăng cường kiểm tra, đảm bảo lực lượng, phương tiện, thường trực sẵn sàng chiến đấu, xử lý kịp thời, hiệu quả các sự cố cháy nổ xảy ra, không để bị động bất ngờ.
Tuy nhiên, để công tác phòng cháy chữa cháy đạt hiệu quả cao, rất cần sự chung tay góp sức của toàn xã hội. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
tuy nhiên để công tác phòng cháy chữa cháy rất cần giữ chung tay góp sức của toàn xã hội
Quan đến các đối tượng trên, quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.